Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Hôm nay 10 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen đến Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh và trưởng Công an huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Ghi nhận và biểu dương thành tích công an huyện Thạch Hà đã triệt xóa thành công đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội với số tiền bị chiếm đoạt lên đến 100 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 27 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức đấu tranh, khám phá thành công chuyên án, triệt phá nhóm đối tượng buôn bán thực phẩm chức năng kém chất lượng trên không gian mạng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân trên cả nước, thu lợi bất chính hơn 100 tỷ đồng. Bắt giữ, khởi tố 16 bị can, thu giữ 105 điện thoại di động, 11 MacBook, 31 laptop, 2,5.
ngày mười năm tháng bảy cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thạch hà
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố 16 bị can và lệnh tạm giam đối với 8 bị can là lãnh đạo và nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Khang Thịnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đến từ nhiều tỉnh thành phố trong cả nước gồm Hà Nội, Nam Định, Thái Nguyên, Phú Thọ, Lào Cai, Tuyên Quang, Nghệ An và thành phố Hải Phòng.
Nội dung thư khen nêu, đây là chiến công xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Hà Tĩnh, nhất là Công an huyện Thạch Hà, trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng với nhiều thủ đoạn tinh vi, chuyên nghiệp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị tham gia điều tra, khám phá vụ án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan, khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định pháp luật, phối hợp làm tốt công tác thông tin tuyên truyền để các tổ chức người dân nâng cao cảnh giác và tích cực hỗ trợ, giúp đỡ lực lượng công an đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên không gian mạng. Ngày hôm.

Mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại, trong đó Vũ là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng luôn tự nhận bản thân quen biết với lãnh đạo các sở ban ngành.
Tỉnh Ninh Thuận trên lĩnh vực quản lý đất đai.
Vợ chồng Nguyễn Trí Doãn và Huỳnh Thị Mỹ Duyên trú tại huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một số người dân trên địa bàn.
Vào tháng 8 năm 2022, Doãn và Duyên biết gia đình nạn nhân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền.
Sử dụng đất đối với hai thìa đất tại thôn Sơn Hải 2 thuộc xã Phước Dinh.
Để tạo niềm tin, hai đối tượng nhiều lần đưa ra thông tin về việc có mối quan hệ quen biết.
Với lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh và huyện trên lĩnh vực quản lý đất đai.
Tin tưởng, nạn nhân đã đưa 322 triệu đồng cho hai đối tượng để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi nhận tiền, Doãn và Duyên đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định với thủ đoạn tương tự.
Doãn và Duyên đã lừa đảo một số người trên địa bàn tỉnh.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phạm Minh Cường.
Nguyễn Văn Giáp, Trần Vương Trọng Nghĩa và Trương Công Việt về tội cướp tài sản.
Và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 14 tháng 10 năm 2022, Cường, Nghĩa và Giáp điều khiển xe ô tô.
Từ Đắk Nông về thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc và bàn bạc đến nhà ông Vũ Văn Mỹ.
Chủ tịch huyện Crong Năng và vợ là Lê Thị Thiệt để chiếm đoạt tài sản.
Sau khi đợi ông Mỹ rời khỏi nhà, ba đối tượng đã đột nhập vào nhà, tháo camera.
Dùng do điện uy hiếp, khống chế bà Thiệt mở kết sắt, lấy toàn bộ tiền và vàng với tổng trị giá hơn 2,3 tỷ đồng.
Trên đường tẩu thoát, Cường nhờ Việt đem cất giấu tiền và một điện thoại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Minh Cường 19 năm tù, Trần Vương Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Giáp.
Đều 18 năm tù cùng về tội cướp tài sản.
Trương Công Việt 8 năm tù giam về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chỉ sau 30 phút thực hiện vụ cướp giật điện thoại di động của người dân.
Lê Bùi Trung Hiếu, trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định nhanh chóng bắt giữ.
Vào sáng ngày 7 tháng 8, Hiếu phóng xe máy trên đường thì phát hiện một thiếu nữ đang đi bộ xem điện thoại.
Đối tượng liền tiến đến áp sát giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nhận được trình báo, cơ quan công an đã khẩn trương truy xét đối tượng và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ sau 30 phút, đội cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng cướp giật là Lê Bùi Trung Hiếu.
Và tổ chức bắt giữ thu hồi điện thoại trả lại cho bị hại.